sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Từ 1,50 m đến 1,75 m, mưa rông cũng không xuất hiện, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân trên khu vực này.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.